Sáng nay 12 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương cùng đoàn công tác đã trực tiếp xuống địa bàn.
Nơi xảy ra vụ thảm sát 4 người trong một gia đình tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai để chỉ đạo điều tra.
Thứ trưởng đã chỉ đạo các lực lượng cần tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, địa bàn và khu vực.
Tổ chức phát động phong trào quần chúng để người dân phát huy quyền và nghĩa vụ của mình trong phát hiện, tố giác tội phạm, nhanh chóng tìm ra hung thủ gây án.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã trao 30 triệu đồng giúp đỡ gia đình nạn nhân vượt qua đau thương và ổn định cuộc sống.